Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y Đồng Nai, với sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Đến nay, Đồng Nai đã dẹp bỏ được 31 lò giết mổ lậu trái phép.
Biện pháp này nhằm giảm thiểu dịch tả lợn châu Phi đang có dấu hiệu bùng phát trên cả nước.
Giết mổ trái phép là vấn đề nhức nhối tại Đồng Nai.
Các lò này thường giết mổ lợn vào ban đêm và dạng sáng.
Lợn giết mổ không qua kiểm dịch, không đảm bảo vệ sinh thú y.
Có cơ sở dù đã bị xử phạt hành chính nhiều lần nhưng vẫn lén lút hoạt động.
Tình trạng giết mổ trái phép khó dẹp bỏ triệt để là do lợi nhuận lớn.
Trong khi đó, chế tài xử phạt nhẹ không đủ sức răn đe.
Hiện dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện ở nước ta, nguy cơ xâm nhập vào Đồng Nai rất lớn.
Do có thể xuất phát từ cơ sở giết mổ, đặc biệt là lò giết mổ trái phép.
Ngành chức năng tỉnh đang phối hợp kiên quyết xóa bỏ giết mổ lậu.
Bởi chỉ khi không còn giết mổ lậu thì người dân có lợn mắc bệnh mới không bán ra thị trường.
Tự nguyện đưa đi tiêu hủy.